Thưa quý vị, xe đưa rước công nhân là một thực tế tất yếu đối với nhịp sống của người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi tập trung rất nhiều khu công nghiệp lớn.
Tuy nhiên mới đây thì phóng viên của Nhịp sống 24/7 đã liên tục nhận được phản ánh của người dân.
Về một hung thần mới trên đường phố, đó là xe đưa rước công nhân liên tục gây tai nạn.
Trong thời gian vừa qua.
Thời gian từ 5 giờ đến 6 giờ 30 sáng và giờ tan tầm chiều mỗi ngày.
Trên quốc lộ 1 đường Trần Văn Dầu, đoạn qua khu vực quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh lộ 10 kéo dài đến huyện Đức Hòa, tỉnh Long An là lúc người tham gia giao thông.
Phải đối mặt với hung thần xe đưa rước công nhân từ công ty Boyuan Việt Nam.
Có hôm ở thành phố về gặp đoàn xe đó phải là tránh vô lề để cho nó đi chứ.
Khủng khiếp là mình quá sợ vì nó chạy ẩu, nó bóp kèn, nội bóp kèn.
Nếu mà em tay lái yếu thì có thể là phụ nữ chẳng hạn là phải là tấp vô xe.
Nó hoặc là tự động xe ngã xe thôi.
Bám theo lộ trình tỉnh lộ 10 xuyên suốt từ công ty này đến huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Chúng tôi ghi nhận những cảnh tượng hãi hùng.
Từng nhóm 5-6 xe phóng bạt mạng, hú còi inh ỏi, không xi nhan, lấn làng.
Choán hết phần đường của người tham gia giao thông.
Những cuộc đua tốc độ giữa các xe này diễn ra khiến cho bụi bay kín đường.
Tầm nhìn bị hạn chế và việc dừng đỗ cũng vô tội vạ bất chấp bị cấm.
Chạy nó có thể là không có coi tính mạng người dân như thế nào.
Đi trên đường là chứng kiến rất là nhiều cái sự trường hợp mà xe bon chen gây tai nạn.
Rất là kinh hoàng, đi lấn tuyến hai ba lần và không tuân thủ của luật lệ giao thông.
Đã có quá nhiều vụ tai nạn liên quan đến loại phương tiện này.
Nhưng đến nay, việc phát hiện xử lý vẫn còn hạn chế.
Phải chăng đây là nguyên do khiến nhiều tài xế coi thường luật giao thông?
Chúng tôi đã phỏng vấn khoảng 10 tài xế.
Tuy nhiên, tất cả tài xế này đều kiên quyết từ chối với một lý do.
Lãnh đạo công ty cấm trả lời, cấm tiếp xúc báo chí.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo đuổi vấn đề này và thông tin tới quý vị trong những bản tin sau.